Sáng nay, Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tổ chức kỳ họp thứ 23 để đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Kinh tế xã hội năm 2020 và phương hướng giải pháp năm hai nghìn hai mươi.
Kỳ họp cũng sẽ xem xét các tờ trình, kiện toàn nhân sự và chất vấn Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là kỳ họp thường lệ cuối năm cuối cùng của nhiệm kỳ 9 2016-2021 để nhìn nhận lại những vấn đề.
Mà Hội đồng Nhân dân đã khẳng định với cử tri trong thực hiện chức năng, nhiệm vụ của mình.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân sẽ thông qua nhiều tờ trình quan trọng, đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Kinh tế xã hội năm 2020, nhiệm vụ và giải pháp năm 2021, ước thực hiện thu chi ngân sách năm 2020.
Và dự toán thu chi ngân sách thành phố năm 2021.
Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét các tờ trình về kế hoạch vay, trả nợ của chính quyền địa phương năm 2021.
Đề án thu phí sử dụng công trình, kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ, tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển.
Phát biểu tại đây, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đánh giá, mặc dù vẫn còn một số hạn chế.
Nhưng trong thời gian qua, Hội đồng Nhân dân thành phố đã phát huy thuận lợi, kế thừa tiếp thu những kinh nghiệm khóa trước.
Không ngừng đổi mới, phát huy trách nhiệm tập thể, vai trò của các đại biểu Hội đồng Nhân dân, các ban, các tổ chức đại biểu.
Từ đó Hội đồng Nhân dân thành phố đã quyết định những vấn đề quan trọng của địa phương.
Tạo dựng niềm tin trong nhân dân, đáp ứng những vấn đề phát triển của thành phố.